Thủ tướng khẳng định công tác phòng chống dịch đang đi đúng hướng, phải tổ chức thực hiện tốt, nhất là ở cấp xã và tiếp tục tập trung nhiều công sức, thời gian cho phòng chống dịch. Thủ tướng yêu cầu phải nhanh chóng kiểm soát tình hình để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì xây dựng kế hoạch kịch bản để phục hồi và thúc đẩy kinh tế trong điều kiện mới.
Phát biểu kết luận, Thủ tướng khẳng định tinh thần vì dân, lắng nghe dân, tạo thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Ngày càng lan tỏa rộng hơn đến các cấp ngành địa phương.
Theo Thủ tướng, trong 4 tháng qua, những biện pháp quyết liệt từ Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành địa phương, sự chung sức đồng lòng của cả hệ thống chính trị, cộng đồng doanh nghiệp và nhân dân cả nước.
Chúng ta đạt được những kết quả quan trọng trong nhiều lĩnh vực.
Về cơ bản đến nay chúng ta kiểm soát được tình hình dịch bệnh tại các địa phương phía Nam.
Nhưng công tác phòng chống dịch ở một số địa phương còn bất cập, hạn chế và chủ yếu nằm ở khâu thực hiện.
Tình trạng lơ là chủ quan không thực hiện nghiêm đầy đủ các quy định về giãn cách xã hội vẫn còn.
Thực hiện 4 tại chỗ, một số nơi làm chưa tốt, chưa triệt để, nhất là về.
Trang thiết bị, vật tư y tế.
Việc huy động và phân bổ các nguồn lực còn lúng túng, hiệu quả chưa cao.
Thủ tướng yêu cầu thời gian tới cần thực hiện tốt hơn các nhiệm vụ giải pháp chống dịch COVID-19.
Nhất là thực hiện các công điện 1099 và 1102 của Thủ tướng Chính phủ.
Thủ tướng nhắc giãn cách xã hội là quyết định, thần tốc xét nghiệm trên diện rộng là then chốt.
Điều trị giảm tử vong là ưu tiên hàng đầu, bảo đảm an sinh xã hội là trọng yếu.
Vaccine, thuốc điều trị là chiến lược, bảo đảm an dân, an ninh trật tự, an toàn xã hội là nhiệm vụ quan trọng.
Phương châm đặt ra là bảo vệ vững chắc vùng xanh, xanh hóa vùng vàng, thu hẹp vùng đỏ.
Ngay trong cuộc họp này, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng quả quyết nói.
Phấn đấu đến ngày 15 tháng 9, cơ bản kiểm soát được tình hình dịch bệnh theo nghị quyết 86 NQCP ở tất cả địa phương.
Thủ tướng nói và yêu cầu nghiên cứu kỹ, khoa học, bám sát tình hình thực tiễn Việt Nam.
Để chuẩn bị các biện pháp thích ứng an toàn với dịch bệnh, giao thông an toàn, đi lại an toàn, sản xuất an toàn, dịch vụ an toàn.
Chúng ta phải hy sinh nhiều lợi ích khi thực hiện giãn cách xã hội.
Các lực lượng và người dân đã đang rất vất vả, khó khăn thì phải làm thật nghiêm, thật chặt để đạt mục tiêu.
Để sự vất vả hy sinh này không vô nghĩa, Thủ tướng nói.
Thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu phải đảm bảo nâng cao trách nhiệm các cấp về chống dịch.
Bảo đảm lưu thông lương thực thực phẩm, nhu yếu phẩm và hàng hóa khác.
Không để ách tắc, thực hiện nghiêm nguyên tắc một cung đường, hai điểm đến và an toàn dịch bệnh trong sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng cũng yêu cầu không để người dân bị thiếu ăn thiếu mặc, thiếu nhu yếu phẩm.
Đảm bảo được an ninh trật tự, an toàn xã hội, phát huy tối đa vai trò của hệ thống thông tin cơ sở.
Các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể nhân dân, chuyên gia, nhà khoa học.
Và phải lan tỏa tinh thần chiến thắng dịch bệnh là chiến thắng của nhân dân.
Trong các chỉ đạo của Thủ tướng về vấn đề kinh tế xã hội, Thủ tướng yêu cầu xây dựng kịch bản phục hồi.
Tăng trưởng kinh tế trong điều kiện đã tiêm vaccine bao phủ trên diện rộng.
Việc điều hành hài hòa, hợp lý, hiệu quả giữa chính sách tiền tệ, tài khóa và các chính sách khác.
Giữ ổn định vĩ mô, kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn, an sinh xã hội và chuỗi cung ứng không bị đứt gãy.
Có phương án điều hành ngân sách nhà nước phù hợp với tình hình cụ thể.
Vừa đáp ứng nhu cầu cấp bách, vừa giải quyết vấn đề lâu dài.
Phải có biện pháp thu phù hợp với tình hình khi người dân và doanh nghiệp gặp khó khăn.
Có cách làm tốt hơn, đặc biệt là đẩy mạnh chuyển đổi số, thu thuế trực tuyến để tránh thất thu và an toàn về phòng chống dịch.
Thủ tướng lưu ý, trong lúc khó khăn này phải biến nguy thành cơ, cơ hội để đánh giá quản trị quốc gia.
Cơ hội đánh giá cán bộ, cơ hội chuyển đổi số, phát triển kinh tế số.
Càng trong lúc này càng phải đoàn kết, thống nhất, lắng nghe, tôn trọng ý kiến của nhau, phát huy dân chủ.
Huy động trí tuệ tập thể để thực hiện các nhiệm vụ chính trị quan trọng, huy động tối đa các nguồn lực.
Nguồn lực bên trong là cơ bản, quyết định lâu dài, nguồn lực bên ngoài là quan trọng đột phá, Thủ tướng nhấn mạnh.
Tiếp đó, từ ngày 6 đến ngày 12 tháng 9, Hà Nội mở đợt cao điểm xét nghiệm COVID-19 cho 100% người dân.
Nhằm bóc tách các ca f ra khỏi cộng đồng.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh ban hành công điện số 20 CDUBND về việc tăng tốc kiểm soát tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố để thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, từ nay đến ngày 12 tháng 9, Hà Nội sẽ huy động lực lượng mở đợt cao điểm xét nghiệm nhanh nhiều vòng để phát hiện.
Bóc tách nhanh các ca F0 ra khỏi cộng đồng, từng bước thu hẹp các vùng đỏ, vùng vàng và mở rộng vùng xanh trong khi thành phố thực hiện giãn cách xã hội.
Mục tiêu xét nghiệm cho 100% người dân trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc.
Tại khu vực phong tỏa, khu cách ly, khu vực nguy cơ rất cao, lấy mẫu cho toàn bộ người dân từ 2 đến 3 ngày một lần.
Tại khu vực có nguy cơ cao, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân từ 5 đến 7 ngày một lần.
Tại các khu vực khác, lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ít nhất một lần.
Công điện yêu cầu cơ quan chức năng hướng dẫn người dân tự lấy mẫu có sự giám sát của nhân viên y tế.
Và áp dụng các phương pháp xét nghiệm RT-PCR hoặc kháng nguyên nhanh kết hợp với việc gộp mẫu phù hợp.
Tăng cường các điểm lấy mẫu di động tại các xã phường thị trấn.
Sau ngày 12 tháng 9, thành phố sẽ tiếp tục lấy mẫu để giám sát, đánh giá nguy cơ.
Về việc tiêm vaccine phòng covid mười chín, tổ chức tiêm chủng an toàn hiệu quả theo quy định.
Cho tất cả các trường hợp trong diện được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hiện đang sinh sống và làm việc trên địa bàn theo nghị quyết của chính phủ.
Các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, vaccine tốt nhất là loại vaccine được tiêm sớm nhất.
Hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng covid mười chín cho 100% người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Theo nghị quyết 21 nqcp ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Và các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ trước ngày 15 tháng 9 năm 2021.
Trên cơ sở số vaccine được phân giao của Bộ Y tế.
Tiêm mũi 2 cho những người đã tiêm mũi 1 đủ thời gian theo quy định.
Đặc biệt ưu tiên và lưu ý cho lực lượng y tế tuyến đầu, người cao tuổi.
Các trường hợp có bệnh lý nền, phụ nữ mang thai và đẩy nhanh việc tăng độ bao phủ tiêm chủng.
Tổ chức nhiều điểm tiêm, đưa các điểm tiêm đến gần người dân nhất có thể.
Như tại phường, xã, tổ dân phố, thôn, khu phố.
Không giới hạn số lượng người tiêm trong mỗi buổi tiêm chủng.
Giảm bớt thủ tục hành chính, phát huy năng lực tối đa của các điểm tiêm chủng.
Ưu tiên tiêm tại chỗ, tiêm cuốn chiếu, tiêm dứt điểm cho từng khu vực theo đơn vị hành chính.
Cũng tại Hà Nội, thành phố Hà Nội đã hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine.
Phòng covid mười chín cho 100% người dân từ mười tám tuổi trở lên trước ngày mười năm tháng chín.
Trên cơ sở số vaccine được phân giao của Bộ Y tế.
Mục tiêu trước ngày 15 tháng 9, Hà Nội nhanh chóng kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Covid mười chín để thành phố vào nhóm kiểm soát tốt dịch bệnh.
Theo tiêu chí kiểm soát dịch bệnh của Bộ Y tế.
Thành phố Hà Nội sẽ hoàn thành tiêm chủng mũi 1 vaccine phòng covid mười chín.
Cho 100% người dân từ mười tám tuổi trở lên trước ngày mười năm tháng chín.
Trên cơ sở số vaccine được phân giao của Bộ Y tế.